Cắm mốc phân lô bằng trụ bê tông rồi giao bán đất trên mạng xã hội.
Nguyễn Minh Trúc, chú xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi có người muốn mua đất, Trúc đã cho khách xem bản trích lục bản đồ.
Của một sổ đỏ phô tô khác không rõ thông tin để lừa rằng sổ gốc đang tách thửa.
Với thủ đoạn như vậy, Trúc đã lừa tiền cọc mua bán đất của 8 bị hại.
Với số tiền 1,2 tỷ đồng.
Phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tráng, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thành Tú, sinh năm 2001.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lê Văn Bảy, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.